Do bị chuột cắn pha lúa mới gieo cấy, Nguyễn Thanh Tuyến đã dùng điện bẫy chuột để bảo vệ thì gây ra hậu quả chết người.
Vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Tuyến ở An Phú, tỉnh An Giang 5 năm tù về tội giết người.
Vào ngày 28 tháng 1, Tuyến đã mang bộ dụng cụ bẫy chuột răng dây trì trên phần đất trồng lúa của gia đình.
Nhưng không gắn biển báo và thông báo cho người dân xung quanh.
Đến 20 giờ cùng ngày, Nguyễn Văn Phúc, chú tại địa phương, đi siệc cá thì va chạm vào dây chì do Tuyến giăng ra dẫn đến tử vong.
Sau đó Tuyến phát hiện nên đã vác xác của Phúc cùng dụng cụ siệc cá của nạn nhân mang đi giấu.
Đến khoảng 6 giờ sáng hôm sau, thấy gia đình Phúc đi tìm, Tuyến đã đến công an xã đầu thú và chỉ nơi cất giấu xác của Phúc.